Cờ bạc từ lâu như một chất gây nghiện đã ngấm vào máu một bộ phận người dân. Nhận định này không hẳn là không có cơ sở, khi ngay cả trong thời điểm giãn cách xã hội thì những đối.
Cờ bạc vẫn tìm đến nhau để sát phạt. Bốn người đàn ông này đã bị bắt quả tang khi đang đánh bạc bằng bài tú lơ khơ. Mặc dù đã có quy định.
Tụ tập đông người. Song vì máu đỏ đen, bốn người đã hẹn nhau sát phạt và lực lượng chức năng công an tỉnh Đồng Tháp đã xử lý tổng cộng là 60 triệu đồng. Tại nhiều tỉnh thành như Quảng Bình, việc bất chấp tình hình dịch bệnh và thực hiện giãn cách, lén lút tổ chức đánh bạc và đánh bạc gây nhức nhối trong quần chúng nhân dân là hiện tượng đáng báo động.
Cuối tháng 8 vừa qua, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt quả tang tại nhà ông Phan Văn Xứng.
Ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch có 5 đối tượng đã có hành vi đánh bạc tại hiện trường.
Lực lượng công an đã thu giữ 14 triệu 300 nghìn đồng.
Hai bộ bài tú lơ khơ, ba xe mô tô, ba chiếc điện thoại di động và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Chỉ trong vòng một tháng trở lại đây, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh triệt phá 7 vụ các đối tượng lợi dụng thời gian rảnh rỗi do ảnh.
Vi vi phạm này và cũng kính đề nghị là bà con nhân dân trên địa bàn là tiếp tục tuyên truyền vận động, đồng thời là chủ động phát hiện, tố giác để góp phần.
Phòng ngừa đấu tranh đối với các loại tội phạm mà phát sinh trong cái thời điểm dịch bệnh.
Ngoài hình thức cờ bạc, sát phạt trực tiếp hiện nay, hình thức đánh bạc trực tuyến cũng đang trở thành vấn đề nổi cộm trong thời điểm dịch bệnh.
Công an tỉnh Đắk Lắk mới đây đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Quốc Hưng đang giao dịch thắng thua cá độ bóng đá với các con bạc.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ 10 đối tượng khác có liên quan đến đường dây này.
Trung bình mỗi ngày.
Các đối tượng tham gia cá độ bóng đá với các con bạc trên 330 triệu đồng.
Mỗi tháng giao dịch cá độ trên 10 tỷ đồng.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Hầu hết những trang web liên quan đến cờ bạc trực tuyến đều được các đối tượng thiết kế vô cùng tinh vi.
Và thậm chí hoàn toàn không có thật.
Khi bị đánh động, những đối tượng cầm đầu sẽ đánh sập hệ thống và lẩn trốn.
Qua những cái vụ án.
Đã được đấu tranh triệt phá thì chúng ta thấy là gì?
Tất cả hệ thống kỹ thuật là nằm ở trong tay các đối tượng điều hành.
Hoàn toàn không, các đối tượng này hoàn toàn có thể điều chỉnh vào hệ thống để làm cho khách hàng thắng hay thua theo ý muốn.
Chúng tổ chức một hệ thống tổ chức đánh bạc từ trên xuống dưới rất quy mô, quy củ như hệ thống một công ty.
Và đối với một cấp độ riêng, như tôi nói có cấp độ siêu tổng đại lý, tức là Supermaster.
Xuống dưới là cấp độ tổng đại lý, tức là master.
Xuống tới nữa là cấp độ đại lý là agent.
Và xuống nữa là tài khoản member của các con bạc.
Thì đối với các tài khoản tổ chức đánh bạc như là siêu tổng đại lý, tổng đại lý và đại lý.
Thì các đối tượng có sự phân công vai trò vị trí rất rõ ràng.
Tại Hà Nội mới đây, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã đấu tranh triệt xóa một đường dây có tổ chức đánh bạc.
Thông qua trang web http 2 agbóng 88 com.
Hầu hết những đối tượng cầm đầu những đường dây đánh bạc trực tuyến đều còn rất trẻ và có cách thức hoạt động vô cùng tinh vi.
Hàng chục tài khoản đã được thành lập và giao dịch số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Quá trình phát hiện, xác lập chuyên án đấu tranh, Cục Hình sự đã phải huy động nhiều phòng ban nghiệp vụ.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Nam Trung Bộ.
Và công an tỉnh Bình Định.
Huy động gần 200 cán bộ, chiến sĩ tiến hành triệt phá đường dây cá độ bóng đá trên.
Các đối tượng này vừa tổ chức đánh bạc nhưng mà cũng vừa có những cái vỏ bọc ở bên ngoài khá là hoàn hảo.
Những doanh nhân thành đạt, những nhà đầu tư tài chính, những ông chủ khách sạn, nhà hàng, karaoke.
Và điều đặc biệt nữa là chúng có hệ thống chân rết rải khắp nơi.
Và tinh ranh trong việc đối phó cơ quan công an, chúng có thể ngửi mùi đánh hơi rất là tốt.
Một cái biến động bất ngờ khác thường đều khiến chúng giật mình và có phương thức thủ đoạn đối phó.
Có thể thấy rằng các hoạt động cờ bạc trực tiếp hoặc được tổ chức trên không gian mạng.
Ngày càng tinh vi, những đối tượng ngày càng liều lĩnh, manh động.
Hầu hết những hình thức cờ bạc này đều được các đối tượng lập trình để lừa gạt người chơi.
Tuy nhiên, với máu đỏ đen, rất nhiều người dân đã bất chấp đánh bạc ngay cả trong thời điểm giãn cách xã hội.
Người dân cần tuân thủ các quy định về phòng chống dịch, các quy định về việc cấm đánh bạc.
Để vừa bảo vệ bình yên của cuộc sống, của gia đình, đồng thời cũng để tránh bị các đối tượng lừa gạt.
Dẫn đến tiền mất tật mang, thậm chí còn phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.